Còn tại tỉnh Vĩnh Long, chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh kết hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Vũng Liêm.
Và công an xã Quế An cũng đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Vào khoảng thời gian trên, lực lượng công an kiểm tra tại khu vực vườn của bà Nguyễn Thị Năm.
Ở ấp Quang Minh, xã Quới An, huyện Vũng Liêm thì phát hiện có hàng chục đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Nên tiến hành vây bắt được 14 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại các huyện Vũng Liêm, Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 con gà, 9 điện thoại di động, số tiền trên 40 triệu đồng.
Xe mô tô cùng nhiều vật dụng khác dùng để đá gà.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Và địa điểm đánh bạc luôn có nhiều đối tượng thay nhau cảnh giới.